Cập nhật diễn biến dịch bệnh tại Trung Quốc, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc thông báo.
Nước này ghi nhận 319 ca mắc mới COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng.
Và 4.065 ca mắc mới không có triệu chứng trong ngày bảy tháng 5.
Trong số trên, riêng thành phố Thượng Hải ghi nhận 215 ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Và 3.760 ca không triệu chứng, trong khi có thêm 8 ca tử vong do covid mười chín.
Ủy ban trên cho biết, nguyên nhân trực tiếp gây tử vong ở các bệnh nhân này là do mắc bệnh lý nền.
Trong ngày 7 tháng 5, cũng có 941 ca mắc trong cộng đồng được xuất viện.
Cùng 9.839 trường hợp không có triệu chứng đã được đưa ra khỏi diện cách ly và theo dõi y tế ở Thượng Hải.
Tính đến ngày 7 tháng 5, vẫn còn 412 bệnh nhân mắc bệnh nặng và 84 người trong tình trạng nguy kịch tại thành phố này.
Ngoài Thượng Hải, 11 khu vực cấp tỉnh khác ở Trung Quốc đại lục cũng ghi nhận các ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong đó thủ đô Bắc Kinh có 44 ca, Hà Nam có 25 ca.
Với 1.115 bệnh nhân bình phục được ghi nhận trong ngày 7 tháng 5.
Hiện vẫn còn 9.181 bệnh nhân đang được điều trị cho các bệnh viện ở Trung Quốc đại lục.
Trung Quốc hiện đã bước sang một giai đoạn mới trong ứng phó với đại dịch COVID-19.
Với các biện pháp phản ứng nhanh và can thiệp sớm để ngăn ngừa biến thể Omicron rất dễ lây lan.
Người đứng đầu nhóm chuyên gia về COVID-19 của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Trong giai đoạn mới chống dịch này bắt đầu từ tháng 3.
Chính quyền thực hiện các biện pháp kiên quyết và nghiêm ngặt để ngăn chặn sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Bao gồm quản lý các nguồn lây nhiễm, cắt đứt các chuỗi lây truyền và bảo vệ các nhóm cư dân dễ bị tổn thương.
Ngoài ra sẽ có thêm nhiều bệnh viện, nhiều cơ sở được chuyển đổi công năng thành nơi chăm sóc y tế.
Và các khu cách ly được lập ra để sẵn sàng phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Chức năng Trung Quốc đang thiết lập hàng nghìn điểm xét nghiệm PCR tại các thành phố lớn.
Trong nhiều đợt phong tỏa nghiêm ngặt, số ca mắc tại Trung Quốc vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Liệu chính phủ nước này có thay đổi biện pháp phòng dịch trong thời gian tới hay không?
Đây là câu hỏi người dân Trung Quốc đang đặc biệt quan tâm.